Xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên, bị công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán.